Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về kết quả thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm 2018 và tu bổ định kỳ công trình lăng.
Được thực hiện sớm hơn so với mọi năm.
Sau khi kiểm tra các hạng mục được tu bổ, Thủ tướng đã làm việc với ban quản lý lăng.
Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc điều chỉnh thời gian tu bổ định kỳ.
Công trình lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Ban quản lý lăng đã xây dựng kế hoạch.
Thực hiện thời gian tu bổ định kỳ hàng năm bắt đầu từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8.
Mà trước đây, hoạt động bảo dưỡng, tu bổ lăng Chủ tịch và đài tưởng niệm thường diễn ra hàng năm.
Vào mùa thu từ ngày bốn tháng 9 đến ngày bốn tháng 12.
Đánh giá kết quả sau 2 tháng khẩn trương tu bổ, Thủ tướng nhìn nhận Ban quản lý lăng.
Đã hoàn thành nhiệm vụ tu bổ định kỳ.
Thủ tướng đồng ý từ ngày 16 tháng 8 tiếp tục mở cửa lăng.
Đón tiếp phục vụ nhân dân du khách đến viếng Bác.
Thủ tướng đề nghị Ban Quản lý Lăng tích cực thực hiện đồng bộ các nhiệm vụ được giao.
Để bảo đảm đúng mục tiêu chính trị là thực hiện tốt nhất nhiệm vụ giữ gìn lâu dài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu, ứng dụng khoa học kỹ thuật trong nhiệm vụ y tế.
Để chủ động hơn trong nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài Bác.